Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào, dẫn đầu đoàn đại biểu Bộ Công an Lào sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tham dự hội nghị tổng kết kế hoạch hợp tác năm 2022 và hội nghị song phương cấp bộ trưởng giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào về hợp tác phòng chống ma túy.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Phạm Minh Chính chúc mừng đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong vừa được Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào bầu giữ chức Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Và được Nhà nước Việt Nam trao tặng Huân chương Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng, Nhà nước Lào đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ Lào.
Nhân dân Lào anh em sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam sẽ luôn kề vai sát cánh, hỗ trợ Lào trong khả năng có thể.
Thủ tướng đề nghị Bộ Công an hai nước, đặc biệt là công an các đơn vị địa phương có chung biên giới, tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm, nắm chắc tình hình.
Phối hợp đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng đường biên giới hai nước hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Thường xuyên trao đổi thông tin kinh nghiệm, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn thế giới và khu vực về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Bộ Công an Lào tổ chức lễ trao huân chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an Lào tặng các cá nhân tiêu biểu của Bộ Công an Việt Nam.
Dự buổi lễ có các đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đồng chí Sẻng Phết Hùng Bun Nhuông, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Thay mặt Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Vị Lây Lạ Khăm Phong.
Đã trao huân chương anh dũng hạng nhất tặng Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Trung tướng Kham Kinh Phu La Ma Ni Vong, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Trao huân chương, huy chương của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và bằng khen của Bộ Công an Lào.
Tặng các cá nhân xuất sắc của Bộ Công an Việt Nam đã có thành tích góp phần vun đắp.
Và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung, giữa lực lượng công an hai nước nói riêng.
Thay mặt các tập thể và cá nhân của Bộ Công an Việt Nam được đón nhận huân chương, bằng khen lần này.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc nhất đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Bộ Công an Lào anh em đã quan tâm động viên các cá nhân của Bộ Công an Việt Nam.
Trong quá trình gìn giữ, phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt.
Và sự hợp tác toàn diện giữa hai dân tộc Việt Nam Lào trong suốt thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam sẽ không ngừng phấn đấu.
Và cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của đất nước, đưa quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an Lào ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả thiết thực.
Góp phần tích cực vào việc gìn giữ, vun đắp và phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Do Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Là trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam chủ trì lễ đón.
Sau lễ đón, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong đồng chủ trì hội nghị tổng kết.
Kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm 2022 và ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa hai bộ.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Sẻng Phết Hùng Buôn Nhuông, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại Việt Nam cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Về phía Bộ Công an Việt Nam, tham dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nhấn mạnh một số vấn đề, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ trong năm 2022, Việt Nam và Lào phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức.
Nhất là tác động kéo dài của đại dịch COVID-19 cũng như biến động giá cả trên thị trường năng lượng.
Đồng thời các loại tội phạm hoạt động ngày càng tinh vi, phức tạp hơn với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Dưới sự chỉ đạo toàn diện kịp thời của hai đảng, hai nhà nước.
Và cả hệ thống chính trị, sự tham gia của đông đảo người dân, kinh tế xã hội của Việt Nam và Lào từng bước được khôi phục.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, đời sống nhân dân được đảm bảo.
Thành công đó có sự đóng góp hết sức to lớn của Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Điểm lại một số kết quả nổi bật trong triển khai kế hoạch hợp tác thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Trong hợp tác bảo vệ an ninh quốc gia, hai bên đã phối hợp và triển khai các phương án đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Cho các hoạt động chính trị quan trọng của hai nước, các mục tiêu trọng yếu, tuyến biên giới, tuyến giao thông tại các địa bàn chiến lược.
Lực lượng cảnh sát Việt Nam và Lào thường xuyên phối hợp trao đổi thông tin và tổ chức xác minh điều tra các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Các đường dây tụ điểm phức tạp liên quan đến hai nước, nhất là tội phạm về ma túy, mua bán người, buôn lậu.
Phối hợp xác minh truy bắt các đối tượng truy nã của Việt Nam lẩn trốn tại Lào và ngược lại.
Xuất phát từ mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai bộ, trên tinh thần san sẻ, giúp đỡ lẫn nhau.
Trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã giúp Bộ Công an Lào một số dự án trọng điểm.
Dự án xây dựng trụ sở làm việc công an bản của Lào giáp biên giới Việt Nam.
Dự án xây dựng công trình Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Dự án xây dựng hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân cho Lào.
Trao đổi về phương pháp hợp tác trong năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên cần tiếp tục thúc đẩy thực hiện hiệu quả các điều ước.
Thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên, xúc tiến đàm phán tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ.
Hiệp định cùng bảo vệ và trao đổi tin mật giữa hai chính phủ.
Tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai bên triển khai thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước.
Ở khu vực biên giới nhằm bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, nhất là tình hình thế giới và khu vực có tác động đến an ninh trật tự của hai nước.
Hoạt động của các đối tượng khủng bố, tội phạm về ma túy, truy nã, vấn đề nhập cảnh cư trú, di cư trái phép.
Phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống ảnh hưởng đến hợp tác.
Hợp tác chặt chẽ trong phòng chống diễn biến hòa bình, nghiên cứu xây dựng kế hoạch tổ chức hoạt động diễn tập chống khủng bố.
Duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ, phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng, kịp thời.
Không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự mỗi nước.
Chia rẽ quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt Việt Nam Lào.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Khẩn trương hoàn thiện pháp lý để triển khai các nhiệm vụ của đề án đúng tiến độ, nhất là việc bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng.
Yêu cầu này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Nhấn mạnh tại cuộc họp giao ban tháng 10 của tổ công tác diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tham dự phiên họp có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Cùng đại diện các bộ ban ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, đến nay, 11 đơn vị bộ ngành thành viên đã ký kế hoạch đăng ký lộ trình triển khai các nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2024.
Người đứng đầu các địa phương đã khẩn trương vào cuộc, quyết liệt chỉ đạo triển khai đề án tại địa phương mình, có thể kể đến như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Thái Nguyên, Hà Nam.
Tuy nhiên, nhiều phần việc chưa hoàn thành theo lộ trình đã đề ra trong tháng 10 năm 2022. Điển hình như dịch vụ công trực tuyến, tỷ lệ xử lý hồ sơ trên môi trường mạng chưa cao.
Hai dịch vụ công cấp đổi, cấp lại giấy phép lái xe và đăng ký biến động về quyền sử dụng đất vẫn đang triển khai thí điểm, chưa hoàn thành để triển khai trên toàn quốc.
Hạ tầng công nghệ thông tin của nhiều bộ ngành địa phương đầu tư từ lâu, thiếu đồng bộ.
Về cơ bản, các bộ ngành chưa sửa đổi bổ sung các văn bản pháp lý thuộc thẩm quyền ban hành hoặc đề xuất ban hành cho phù hợp với luật cư trú năm 2020.
Đến nay, rất ít đơn vị đủ điều kiện để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Việc làm sạch dữ liệu thông tin thuê bao di động còn chậm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá, trong thời gian qua, các đơn vị thực hiện đề án 06 đã đạt được nhiều kết quả khả quan, có sự chuyển động mạnh mẽ.
Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều phần việc đòi hỏi các bộ ngành địa phương phải gấp rút thực hiện, hoàn thành, đồng bộ kết nối.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên xét xử sơ thẩm 74 bị cáo trong vụ án buôn lậu xăng dầu liên tỉnh.
Phiên xét xử này dự kiến kéo dài từ 45 tới 60 ngày.
Tòa đã triệu tập 53 tổ chức cá nhân có quyền và nghĩa vụ liên quan, 43 người làm chứng và khoảng 100 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo và bảo vệ quyền lợi ích cho người liên quan.
Tại phiên xử hôm nay, nhiều nhân chứng và người liên quan vắng mặt không lý do.
Một bị cáo được tại ngoại, có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng một số luật sư, nhân chứng vắng mặt không ảnh hưởng đến việc xét xử vì phiên tòa kéo dài trong nhiều ngày và hồ sơ vụ án có lời khai của họ.
Tòa chấp nhận quan điểm của Viện Kiểm sát và phiên xử hôm nay diễn ra phần kiểm tra nhân thân lý lịch của các bị cáo.
Theo cáo trạng, tháng 5 năm 2019, các đối tượng trong vụ án đã gặp gỡ thỏa thuận việc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Với tổng số tiền vốn là 53,4 tỷ đồng, sau đó phân chia công việc trách nhiệm cho từng người.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu có trách nhiệm quản lý số tiền này và tìm khách hàng bán xăng nhập lậu và đi hối lộ.
Đào Ngọc Viễn chịu trách nhiệm sử dụng tàu vận chuyển xăng từ Singapore về Việt Nam.
Hữu sẽ điều động tàu khác vận chuyển số xăng này cho Nguyễn Hữu Tứ và Trần Việt Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc tỉnh Bình Dương.
Sau đó cung cấp cho các đầu mối tiếp theo tại nhiều tỉnh thành để tiêu thụ. Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, các đối tượng đã thu lợi bất chính.

Để tiêu thụ. Để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, nhóm đối tượng này luôn sử dụng tên giả và thường xuyên thay đổi phương tiện trong quá trình di chuyển.